Tiếp tục các hoạt động của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Thái Lan.
Chiều ngày 27 tháng 8, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Thủ tướng Prayut Chan o cha bày tỏ vui mừng chào đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm chính thức Thái Lan.
Và trân trọng gửi lời thăm hỏi đến Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Thái Lan cho rằng quan hệ hợp tác giữa hai chính phủ Thái Lan và Việt Nam thời gian qua.
Đã góp phần thúc đẩy cơ chế hợp tác kinh tế, nhất là cơ chế họp nội dung chung của chính phủ hai nước.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng chuyển lời thăm hỏi của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đến Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha, bày tỏ hài lòng về sự đón tiếp trọng thị, chu đáo của nước chủ nhà Đại hội đồng lần thứ 40.
Hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao bài phát biểu của Thủ tướng Prayut Chan o cha.
Tại lễ khai mạc Đại hội đồng IPA 40, cho rằng bài phát biểu của ông sẽ góp phần vào sự thành công chung của đại hội.
Khẳng định Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ chính phủ hai nước tăng cường hợp tác.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan đang phát triển tốt đẹp.
Và có việc tổ chức cuộc họp nội các chung là cơ chế đặc biệt trong hợp tác giữa hai nước.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ mong muốn Thái Lan ủng hộ quan điểm giải quyết các tranh chấp trên biển.
Bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế, có tiếng nói chung góp phần giữ gìn hòa bình trong khu vực.
Xây dựng ASEAN đoàn kết, vững mạnh, ngày càng nâng cao vị thế trên trường quốc tế.